Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ Đình Long về tội cưỡng đoạt tài sản. Được biết, Long vừa có tiền án 2 năm tù về tội cướp giật tài sản, mới ra tù vào tháng 7 năm 2015. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Lào Cai đang điều tra làm rõ hai đối tượng có hành vi bắn súng vào nhà dân tại phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Trước đó vào ngày 18 tháng 2, hai đối tượng là Nguyễn Công Phúc, trú tại phường Pom Hán và Nguyễn Văn Mạnh, trú tại xã Pả Phời, thành phố Lào Cai, đi xe máy đến trước cửa nhà anh Quách Quang Hưng ở số nhà 82 đường Thanh Niên, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, rồi dùng súng bắn đạn ghém vào cửa kính thủy lực khiến một bên cửa kính của nhà anh Hưng bị vỡ.
Sau khi nổ súng, hai đối tượng Phúc và Mạnh đã bỏ trốn khỏi địa phương. Đến ngày 26 tháng 2, hai đối tượng đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đầu thú và giao nộp lại một khẩu súng, hai viên đạn kém và chiếc xe mô tô kể trên.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do trước đó anh Quách Quang Hưng có mâu thuẫn với chị Lưu Thị Ngọc Trang là chị dâu của Mạnh và chị Hoài là vợ của đối tượng Phúc tại quán bar trên địa bàn thành phố.
Phúc đã rủ Mạnh cầm súng đến nhà anh Hưng nổ súng bắn vào cửa nhà anh để cảnh báo.
Đối tượng Phúc cũng khai đã mua khẩu súng cùng số đạn trên tại một chợ biên giới thuộc huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai với giá 4 triệu đồng. Bản thân Phúc đã có một tiền án về tội buôn bán sử dụng chất ma túy.
Công an huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền, thu giữ gần 100 triệu đồng trên chiếu bạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang 8 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đánh bài xì dách tại quán nước giải khát Trúc Linh thuộc ấp Bến Kè, xã Thủy Đông, huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An do Võ Thị Trúc Linh sinh năm 1982 làm chủ.
Tăng vật thu giữ trên 97 triệu đồng, 6 điện thoại di động, 3 xe mô tô, 5 bộ bài tay 52 lá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Hóa đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố các đối tượng trên để tiếp tục điều tra.
công an huyện bình chánh tp hcm cho biết vừa triệt phá thành công
Biết vừa triệt phá thành công một đường dây vận chuyển và tiêu thụ thuốc lá lậu từ biên giới Campuchia về Việt Nam với số lượng lớn và tạm giữ 3 đối tượng trong đường dây này gồm Lê Thanh Tâm, Nguyễn Hoàng Việt Cường và Hồ Lâm Hải để phục vụ điều tra.
Vào chiều ngày 29 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh bất ngờ kiểm tra một xe tải do Cường điều khiển đi ra từ căn nhà trên.
Qua khám xét, cơ quan chức năng thu giữ gần 23.000 bao thuốc lá các loại hiệu Z, 555, Hero không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận.
Chủ đường dây đứng sau điều hành là đối tượng Nguyễn Lương Duy, ngụ tại quận Tân Phú, thuê Tâm làm đầu mối tiếp nhận thuốc lá lậu từ Long An.
Còn Cường khai nhận được Duy giao cho chiếc xe tải trên đi chở thuốc lá lậu cho khách hàng và được trả công 200.000 đồng một chuyến.
Riêng đối tượng Hải khai là mắt xích trong đường dây của đối tượng Dương Văn Minh, quê tại Long An, chuyên vận chuyển thuốc lá lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Hiện công an huyện Bình Chánh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng còn lại.
Thưa quý vị.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk thời gian gần đây, tình trạng các xe dù đón trả khách trái quy định lại tái diễn.
Thực trạng này đang cần các lực lượng chức năng phải tăng cường hơn nữa việc chấn chỉnh và xử lý.
Đây là những hình ảnh chúng tôi vừa ghi nhận trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Quanh khu vực km 3, siêu thị Co.opmart, bến xe liên tỉnh phía Bắc, bến xe buýt đi tỉnh Đắk Nông và quanh khu vực bệnh viện tỉnh Đắk Lắk.
Tình trạng các xe chạy tuyến cố định và các xe dù lại tranh nhau vào các tuyến đường cấm hoặc dừng trái quy định để giành đón khách, trả khách.
Tình trạng xe dù này không chỉ gây ảnh hưởng xấu đến tình hình trật tự an toàn giao thông, cạnh tranh không lành mạnh với các nhà xe hoạt động đúng quy định.
Mà còn khiến cho các đơn vị quản lý bến xe thêm khó khăn, người dân cũng không đồng tình.
Cơ bản là về cái vấn đề tai nạn giao thông là bây giờ các cái xe cứ dừng đỗ như vậy, thích là đỗ, thích là dừng, xi nhan thậm chí là.
Xi nhan cái là qua luôn. Đó, vì chỉ cần một người khách là cái nhu cầu của họ là bắt đầu họ làm ghê lắm.
Đấy, thì theo tôi là tôi thấy được cái vấn đề trước mắt nó là như thế. Mà lâu nay là pháp luật đã làm nhiều rồi nhưng mà các cái nhà xe này hầu như không chấp hành.
Đấy, bây giờ thì chúng tôi ở đây là người dân đây, chúng tôi thấy thực tế như vậy thì cũng đề nghị là các cơ quan có chức năng là có cái biện pháp để giải quyết các cái trường hợp đó.
Tôi cũng thường xuyên thấy xe dù, xe cóc rồi đến đây bắt khách thường xuyên luôn. Nói chung là hàng ngày, nói chung là vậy.
Là người dân ở đây chứng kiến thấy mấy xe dù đến đây bắt khách giành giật, nói chung là phức tạp.
Là bây giờ cơ quan có chức năng có biện pháp nào hữu hiệu để ngăn chặn mấy xe dù đó.
Về thực trạng xe dù bến cóc này, ông Trần Thủ, Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Về cái việc mà hạn chế cái tình trạng sử dụng bánh cóc là hiện chúng tôi cũng đã nghĩ ra, đưa ra rất nhiều biện pháp, nhưng mà.
Cũng không thể nào mà triệt để được.
Chúng tôi chỉ là lực lượng thanh tra giao thông là cái hiện tại cái phương tiện là đang thiếu.
Đây là tôi đề nghị là các lực lượng để tăng cường và kiên quyết xử lý phối hợp với chúng tôi xử lý kiên quyết cái tình trạng này.
Thì tôi hy vọng nếu làm như vậy thì cái tình trạng sử dụng bến cóc sẽ được giảm đáng kể.
Để nhân dân đi lại trong thành phố Buôn Ma Thuột được thuận tiện và góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đòi hỏi các lực lượng chức năng trong thời gian tới cần tăng cường mạnh hơn nữa việc tuyên truyền, nhắc nhở, tuần tra xử lý nghiêm.
Không để tình trạng xe dù bến cóc đón trả khách trái tuyến, trái quy định như thế này.
Được sự vận động của cơ quan công an, vào ngày hôm qua, Trịnh Thị Tuyết trú tại phường 10 thành phố Vũng Tàu.
Đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu trình diện và khai báo về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào sáng ngày 27 tháng 2, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra công trình xây dựng.
Tại số E4 2/1 và E4 2/2, trung tâm đô thị Chí Linh, thành phố Vũng Tàu do bà Tuyết làm chủ.
Đã phát hiện công trình này xây dựng sai thiết kế phê duyệt.
Khi cơ quan chức năng lập biên bản vi phạm hành chính, thu giữ tăng vật vi phạm và yêu cầu bà Tuyết dừng thi công công trình.
Bà Tuyết không chấp hành mà còn có những lời lẽ xúc phạm những người thực thi công vụ.
Sau đó bà Tuyết lên xe ô tô húc thẳng hai lần vào phía sau xe ô tô của Ủy ban nhân dân phường 10.
Sau khi gây ra vụ việc trên, đối tượng này đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Chiều hôm qua, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt đối tượng Phạm Duy Phương.
Trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, năm 2015, đối tượng Phạm Duy Phương đã tham gia băng nhóm chuyên bảo kê.
Tại cảng cá Thọ Quang, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Trong suốt thời gian này, bất cứ ai muốn buôn bán tại cảng cá.
Đều phải nộp tiền cho nhóm của Phương, nếu không sẽ bị gây khó dễ.
Vào ngày 3 tháng 8, khi nhóm buôn của anh Trần Xuân Thái, 34 tuổi, cùng trú tại địa phương.
Đang thu mua cá tại cảng thì bị nhóm của Phương gây sự.
Anh Thái không nghe, liền bị các đối tượng trong nhóm của Phương cầm mã tấu đuổi theo chém nhiều nhát.
Khiến anh Thái gục ngã tại chỗ, thương tích 11%.
Tang vật thu giữ gồm một cây kiếm tự tạo, một con dao hai lưỡi và một.
Kèm theo hiện tượng sương mù.
Đến trưa chiều trời sẽ có nắng và nhiệt độ cũng sẽ tăng lên khoảng là từ 24 đến 27 độ.
Theo nhận định thì nền nhiệt độ tại Bắc Bộ sẽ còn tăng cao hơn nữa.
Từ ngày Chủ nhật cuối tuần cho đến tận ngày thứ Tư tuần sau.
Trước khi chuẩn bị đón một đợt gió mùa mới khả năng xảy ra từ đêm ngày 9 sang ngày 10 tháng 3.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng sẽ bước vào xu thế tăng nhiệt.
Dự báo trong hôm nay và ngày mai, tại đây thì nhiệt độ trưa chiều còn ở ngưỡng là từ 24 đến 27 độ.
Nhưng đến ngày thứ bảy, toàn khu vực sẽ quay trở lại trạng thái ít mưa, nắng nhiều hơn.
Và mức nhiệt độ này sẽ tăng thêm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Đặc biệt là từ chủ nhật cuối tuần, nên nhiệt độ sẽ đồng loạt tăng cao.
khi nhiệt độ cao nhất sẽ tăng lên mức là 28 hai mươi 29 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết không có nhiều thay đổi khi trời có mây, hầu như không có mưa, ngày nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 32 độ.
Với các tỉnh Tây Nguyên, dự báo từ nay đến 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Thời tiết duy trì trạng thái ổn định, trời có mây thay đổi, lạnh về đêm và sáng.
Đến trưa chiều thì cường độ nắng nhiều nên nhiệt độ sẽ tăng lên cao.
Khi đạt ở mức là từ 28 đến 32 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành thuộc Nam Bộ.
Thời tiết sẽ mát mẻ trong khoảng thời gian tối muộn, đêm và sáng.
Với nhiệt độ từ 22 đến 25 độ.
Thời điểm sau 10 giờ sáng đến 16 giờ chiều sẽ là lúc nhiệt độ tăng nhanh.
Với nhiệt độ cao nhất sẽ xấp xỉ ở mức là.
Từ 32 đến 35 độ tại các tỉnh miền Đông của Nam Bộ.
Trong khi đó thì miền Tây sẽ giảm nhẹ hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Và thường phổ biến là từ 32 đến 33 độ.
trong khi đó miền tây sẽ giảm nhẹ hơn khoảng từ một đến hai độ